Tiếp em nha, không đạt thì em thông cảm cho chị nhé. Trước thông tin vụ việc, phụ huynh có con lớp 9C, trường Trung học cơ sở Nghi Quang cho rằng việc không cho các cháu ôn thi và thi vào lớp 10 công lập là không đúng, ảnh hưởng đến tâm lý các cháu.
Tuy nhiên, về phía nhà trường, các thầy cô chủ nhiệm lớp 9 của hai trường cho rằng Phòng Giáo dục và Đào tạo và Ban giám hiệu không có văn bản chỉ đạo cấm học sinh học yếu thi lên lớp 10.
Các thầy cô chỉ truyền đạt cho phụ huynh và học sinh theo kinh nghiệm và trách nhiệm của mình.
Nhưng có thể trong quá trình truyền đạt chưa khéo léo.
Dẫn đến phụ huynh và học sinh hiểu sai, từ đó bức xúc.
Từ đó, Ủy ban Nhân dân huyện Nghi Lộc cho rằng sự việc tại trường Trung học cơ sở Nghi Quang và trường Trung học cơ sở Tiến Thiết là có thật.
Tuy nhiên, bản chất sự việc chưa đến mức độ gây ra dư luận trái chiều trong phụ huynh học sinh.
Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo khẩn trương rà soát tất cả các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Yêu cầu chấn chỉnh việc triển khai định hướng phân luồng cho học sinh trên cơ sở tự nguyện của học sinh và phụ huynh.
Tránh tạo bức xúc trong phụ huynh học sinh, tiếp tục làm việc với Trung học cơ sở Nghi Quang và Trung học cơ sở Tiến Thiết.
Làm rõ bản chất sự việc, trách nhiệm của những người có liên quan để chấn chỉnh và xử lý theo quy định của ngành.
Đối với số học sinh điểm thi phân luồng thấp, cần làm việc với phụ huynh và học sinh để nắm tâm tư nguyện vọng.
Nếu học sinh có nhu cầu ôn thi và thi vào lớp 10 thì tạo điều kiện để các em tham gia.
Trước đó, một phụ huynh trú xã Nghi Quang, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An có con gái học lớp 9C, trường Trung học cơ sở Nghi Quang.
Đã thông báo vụ việc một tuần trở lại đây.
Nhà trường cho con của vị phụ huynh này ở nhà, không cho tham gia học ôn để thi lên lớp 10.
Theo đó, vị phụ huynh này bức xúc.
Nhà trường chỉ cho con ông thi vào bổ túc hoặc học nghề chứ không cho thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Con về nhà rất buồn, ấm ức, cháu trình bày muốn thi vào lớp 10 nhưng không được nhà trường cho phép.
Gia đình cũng có nguyện vọng cho cháu dự thi, dù đậu hay không cũng thỏa mãn, nhưng không được.
Vị phụ huynh cho biết đã nói chuyện với thầy lãnh đạo nhà trường và được trả lời là nhà trường muốn tốt cho học sinh để cháu đi học nghề.
Còn thi vào lớp 10 thì không được.
Tuy nhiên, theo phụ huynh này tìm hiểu các văn bản liên quan thì không có quy định nào cấm đoán như thế.
Một phụ huynh khác có con học lớp 9C, trường Trung học cơ sở Nghi Quang cũng phản ánh.
Đối với học sinh lớp 9, nhà trường tổ chức hai đợt khảo sát, ba môn toán, văn, ngoại ngữ.
Đợt đầu em nào đạt từ tổng 15 điểm 3 môn mới được thi lên lớp 10.
Đợt 2 quy định mốc tối thiểu là 12 điểm.
Khi phụ huynh này xin gặp thầy hiệu trưởng thì giáo viên chủ nhiệm cho biết nếu mẹ ra gặp hiệu trưởng thì em sẽ không được xét tốt nghiệp.
Sau đó, cô chủ nhiệm có thông báo một số em học sinh thuộc diện bị loại này vẫn tiếp tục được thi vào lớp 10.
Nhưng không được đến lớp ôn mà phải tự ôn ở nhà.
Khiến các phụ huynh có con thuộc diện này vô cùng bức xúc.
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc và Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nghi Lộc đều khẳng định.
Nhà trường cấm học sinh lớp 9 học yếu thi vào lớp 10 là sai.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc và Phòng Giáo dục và Đào tạo Nghi Lộc thông tin.
Thi chuyển cấp là quyền của học sinh, nhà trường chỉ có thể vận động, định hướng các em học yếu.
Không nên thi vào lớp 10 nhưng không thể cấm.
Cơ quan ban ngành sẽ kiểm tra, rà soát lại và chấn chỉnh các hiệu trưởng.
Trước mắt đã chỉ đạo các trường phải tạo điều kiện cho các em có nguyện vọng được dự thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An cũng khẳng định.
Việc các trường không cho học sinh học yếu thi lên lớp 10 là vi phạm.
Về phía sở đã quán triệt, nhắc nhở nhiều lần.
Hiện vụ việc đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Trước đó, trên mạng xã hội cũng lan truyền hình ảnh có tựa đề.
Đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025.
Được cho là xuất phát từ trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Hình ảnh đăng tải khiến dư luận xôn xao và đặt ra câu hỏi.
Vì sao có sự ra đời của lá đơn trên?
Liệu có phải do năng lực học tập của học sinh?
Việc phân luồng hay vì bệnh thành tích trong giáo dục.
Theo thông tư số 03 VBHN BGDT ngày 3.
Ban hành quy chế tuyển sinh trung học cơ sở và tuyển sinh trung học phổ thông.
Đối tượng tuyển sinh trung học phổ thông là người học đã tốt nghiệp trung học cơ sở.
Như vậy, về mặt pháp lý, học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Được quyền tham gia tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Mà không ai có quyền tước đoạt dưới bất kỳ hình thức nào.
Vậy đâu là nguyên nhân sâu xa của việc nhà trường phát mẫu đơn xin?
Không tham gia kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm 2024.
Nguyên nhân vì đâu mà giáo viên chủ nhiệm.
Yêu cầu học sinh viết vào lá đơn in sẵn.
Vì sao hiệu trưởng, người đứng đầu nhà trường?
Lại để những việc làm trái với quy định tồn tại trong trường.
Câu trả lời là vì chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10.
Là tiêu chí xếp loại thi đua trường học.
Và đánh giá giáo viên lớp 9 dạy các môn thi tuyển vào lớp 10.
Toán, ngữ văn, ngoại ngữ.
Thậm chí nhiều trường sau khi có kết quả tuyển sinh.
Hiệu trưởng còn yêu cầu giáo viên giải trình.
Vì sao chất lượng môn thi thấp, kết quả dưới mặt bằng chung của huyện.
Cũng không trách hiệu trưởng đường.
Vì hiệu trưởng cũng bị cấp trên xem xét trách nhiệm.
nếu tỷ lệ học sinh trường mình đỗ vào lớp 10 công lập thấp.
Có một thực tế, vào đầu mỗi năm học.
Tất cả các trường đều tiến hành hội nghị viên chức.
Thông qua các số liệu, tỷ lệ lên lớp thẳng.
Tỷ lệ học sinh giỏi, tỷ lệ tốt nghiệp trung học cơ sở.
Tỷ lệ vào lớp 10 công lập.
Và như vậy, thầy cô phải thực hiện để xem xét thi đua vào cuối năm.
Đây thật sự là áp lực mà thầy cô ai cũng than thở.
Và âm thầm tìm cách hoàn thành.
Nếu không muốn xếp loại không hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để không có đơn xin không tham gia kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm.
2025, tôi cho rằng trường học không cần đặt ra.
Những chỉ tiêu như đã nói.
Điều đó không đồng nghĩa thầy cô không buông lỏng chất lượng dạy học.
Bởi mỗi thầy cô cần dạy với lương tâm trách nhiệm.
Và đạo lý của người thầy.
Cũng không thể bắt tất cả học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đều vào lớp 10 trung học phổ thông.
Bởi các em có những con đường khác nhau sau tốt nghiệp.
Tùy vào năng lực học tập, định hướng nghề nghiệp của các em lựa chọn.
Hàng năm các trường trung cấp nghề, cao đẳng nghề.
Thường về các trường trung học cơ sở.
Để tư vấn nghề cho học sinh lớp 9.
Đây là việc làm cần thiết và cần tiếp tục phát huy.
Tuy vậy, nhà trường, thầy cô không có quyền can thiệp.
Vào việc lựa chọn học nghề hay học văn hóa của học sinh.
Nói cách khác, không nên vận động học sinh không thi vào lớp 10.
Thi vào lớp 10 hay không là quyền của học sinh.
Mà không ai có quyền ngăn cản.
Báo cáo thành tích, bệnh thành tích.
Trở thành căn bệnh khó chữa lành nếu không có biện pháp.
Và quyết tâm thực hiện dạy thật, học thật, thi thật.
Như Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đối với ngành giáo dục.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Đến đây thời lượng của video đã hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.